Bộ Thông tin và Truyền thông đã chính thức gửi công văn tới Chính phủ và tất cả các bộ ngành tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tập trung đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến ở mức cao nhất.
Với việc cung cấp dịch vụ công trực tuyến ở mức cao nhất, mức độ 4, người dân chỉ cần ngồi ở nhà đăng ký dịch vụ.
Kết quả sẽ được trả tận nơi, người dân không phải đến cơ quan chức năng.
Điều này đem lại nhiều tiện ích nhất, nhất là trong thời điểm dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp.
Với hàng chục dịch vụ công trực tuyến ở mức cao nhất, các kỹ sư công nghệ đặc biệt lưu tâm để người dân truy cập hệ thống thông suốt, không bị treo, nghẽn mạng.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, hiện dịch vụ công trực tuyến mức 4 mới chỉ đạt khoảng 12% trong tổng số dịch vụ công.
Nghị quyết số 17 mới đây của Chính phủ đề ra chỉ tiêu hết năm 2020, dịch vụ công mức 4 sẽ tăng lên 30%.
Vì thế các cơ quan đơn vị cần áp dụng những biện pháp quyết liệt hơn mới có thể đạt chỉ tiêu đặt ra.
Từ đó góp phần phát triển chính phủ điện tử tại Việt Nam.